Để đấu tranh phòng ngừa tội phạm trộm cắp xe máy đạt hiệu quả cao.
Ngoài sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở.
Thì việc nêu cao ý thức cảnh giác, chủ động tự bảo vệ tài sản của người dân đóng vai trò rất quan trọng.
Đây chính là biện pháp hữu hiệu để phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm trộm cắp tài sản nói chung.
Tội phạm trộm cắp xe máy nói riêng, góp phần cùng lực lượng công an đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mâu thuẫn trong chơi game.
Dẫn đến hành vi chém người trọng thương.
Đối tượng đã bị công an thành phố Lạng Sơn khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng Chu Văn Thư sinh năm 1990.
Trú tại đường Bà Triệu, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Lạng Sơn khai nhận.
Vào khoảng giờ ngày 23 tháng 5, trong quá trình chơi game tại quán internet.
Thư đã xảy ra mâu thuẫn với Lã Trung Sơn và chạy về nhà lấy hai con dao phay.
Quay lại quán chém nhiều nhát vào người Sơn khiến Sơn bị trọng thương phải đi cấp cứu.
Sự việc cho thấy hiện nay tình trạng thanh thiếu niên đang được nghỉ hè thường xuyên tụ tập tại các quán internet chơi game.
Trong đó có rất nhiều trò chơi bạo lực gây ảo giác.
Chính vì vậy, lực lượng chức năng cần thường xuyên kiểm tra các cơ sở kinh doanh dịch vụ chơi game internet.
Để có hướng phòng ngừa và kinh doanh đúng quy định cho phép.
Hiện nay, những clip ghi lại cảnh học sinh đánh nhau đã tràn lan trên mạng internet.
Thực tế là tình trạng bạo lực học đường diễn ra ở quá nhiều địa phương.
Không phải là không có giải pháp để ngăn chặn tình trạng này.
Nhưng có lẽ chưa thực sự hiệu quả.
Vụ việc mới đây xảy ra trên địa bàn huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Lại một lần nữa cho thấy tính chất, mức độ của bạo lực học đường đang ngày càng nghiêm trọng hơn.
Đoạn clip dài 1 phút này ghi lại cảnh một nữ sinh mặc áo đồng phục trường trung học cơ.
Sở, ngồi chịu trận mưa tát của một bạn nữ mặc áo xanh.
Kết thúc đoạn clip, nữ sinh bị bạn tát 52 cái.
Còn đây là hiện trường nơi xảy ra vụ đánh nhau giữa hai học sinh trường Trung học.
Thông. Trong lúc xô xát, một em đã tử vong.
Điều đáng nói ở cả hai vụ việc trên là các em học sinh này đều được nhà trường đánh giá là học sinh ngoan.
Chúng tôi không nắm được trước, cho nên là cái diễn biến tư tưởng rồi các cái trước đấy.
Bởi vì hai học sinh mà va phạm, có vi phạm đánh nhau ấy.
Thì đều là những học sinh mà từ trước đến giờ chưa có một cái vi phạm gì.
Bị kỷ luật gì ở trong trường.
Huyện Mộc Châu có tới 18 trường trung học cơ sở, 4 trường trung học phổ thông với gần 10.000 học sinh.
Ở nhiều gia đình, do điều kiện hoàn cảnh khó khăn, bố mẹ đi tù, ly hôn, không quan tâm đúng mức đến con cái.
Cộng với sự ảnh hưởng của mạng xã hội đã làm cho một bộ phận không nhỏ các em học sinh.
Chưa thực sự tập trung vào việc học tập, suy nghĩ tiêu cực, thờ ơ với việc rèn luyện đạo đức.
Vô cảm với bạn bè.
Trước thực trạng đáng báo động trên, Ủy ban nhân dân huyện Mộc Châu đã chỉ đạo phòng giáo dục huyện.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể và lực lượng công an tổ chức các buổi sinh hoạt ngoại khóa.
Để tuyên truyền, giáo dục về kỹ năng sống cho các em học sinh, tập huấn cho đội ngũ giáo viên.
Tiếp cận với mạng xã hội để kịp thời nắm bắt tâm tư, nguyện vọng của học sinh.
Từ đó ngăn chặn các vụ việc đáng tiếc xảy ra.
Trong thời gian tới, chúng tôi cũng phải làm tốt hơn.
Công việc này cụ thể đó là phải nắm bắt được tốt hơn nữa cái tâm tư, tình cảm của học trò.
Phải phối hợp tốt hơn nữa với cha mẹ học sinh, với các tổ chức xã hội ở địa phương.
Nơi trường đóng cũng như nơi học sinh sinh sống.
Việc chúng ta theo dõi rồi là các em sử dụng điện thoại, sử dụng mạng lúc nào cũng rất là khó.
Thế nên là tôi nghĩ là chúng ta chỉ có tìm hiểu, tìm cách.
Và cũng.
Cũng phải tham gia vào với lại mạng xã hội, kết bạn với các em học sinh.
Tạo ra một cái sân chơi lành mạnh, rồi là hướng dẫn các em.
Rồi là làm thế nào để các em sử dụng mạng xã hội nó có hiệu quả, tránh được những cái mặt trái của mạng xã hội.
Để ngăn chặn tình trạng này, cần có sự vào cuộc quyết liệt của các cấp, các ngành.
Trong đó, ngoài việc tuyên truyền giáo dục thì cũng cần phải có chế tài xử lý nghiêm.
Không để tiếp tục tái diễn những cảnh tượng này làm ảnh hưởng đến môi trường giáo dục.
Với tình trạng bạo lực học đường đang nổi cộm hiện nay trong giới học sinh đã gây ra rất nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng đến quá trình học tập của các em học sinh nói riêng và nền giáo dục nói chung.
Chính vì vậy, việc tích cực đưa ra các giải pháp đang là một.
Giật mạnh trong cơn dông. Nhiệt độ phổ biến dao động từ 23 đến 35 độ.
Còn đối với khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, trong 2 ngày tới, trời mây thay đổi, có mưa vài nơi.
Ngày nắng nóng. Đến ngày mùng 4 tháng 6, mây thay đổi đến nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông.
Cần đề phòng khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 34 đến 37 độ.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế do kết hợp của hiệu ứng phơn.
Nên toàn khu vực vẫn tiếp tục duy trì nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao nhất tại đây.
Được dự báo lên đến mức là từ 35 đến 38 độ.
Vùng nắng nóng được nhận định là vùng núi phía Tây của Nghệ An, Hà Tĩnh.
Kéo dài xuống đến Tuyên Hóa ở Quảng Bình, Đông Hà ở Quảng Trị, Nam Đông ở Huế.
Dự báo đợt nắng nóng trên diện rộng lần này có khả năng sẽ kéo dài cho đến thứ Bảy cuối tuần tại đây.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 6.
Trời mây thay đổi, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Gió Tây Nam đến Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến dao động từ 26 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới, trời mây thay đổi, ngày nắng, chiều tối có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối ngày mùng 4 có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Nhiệt độ cao nhất ngày giao động từ 31 đến 34 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống, chỉ còn dao động từ 21 đến 24 độ.
Trong khi đó, trong hôm nay và 2 ngày tới, ở khu vực Nam Bộ.
Mưa dông vẫn tiếp tục có xu hướng giảm cả về diện và cường độ so với những ngày trước đó.
Mưa rông chỉ xảy ra vào chiều tối, nhưng với diện mưa chủ yếu tập trung tại các tỉnh ở miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến giao động từ 32 đến 35 độ.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an.

nó vượt sang women um tasks